Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh khai mạc Liên hoan tuổi trẻ sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 năm 2018.
Liên hoan có sự tham gia của 47 đơn vị với 36 gian hàng.
Liên hoan Tuổi trẻ sáng tạo là ngày hội để tuổi trẻ thành phố giới thiệu đến đông đảo người dân.
Những mô hình ý tưởng sáng tạo của các cá nhân tập thể tiêu biểu.
Đóng góp trên các lĩnh vực nghiên cứu khoa học, sáng tạo nghệ thuật.
Nghiệp vụ chuyên môn trong quá trình học tập và lao động của mình.
Từ đó, giúp học sinh sinh viên được giao lưu, trao đổi và tiếp cận nhiều kiến thức quan trọng.
Về học thuật, nghiên cứu, sáng tạo.
Trong khuôn khổ liên hoan, nhiều hoạt động sôi nổi, hấp dẫn, tăng cường tính giao lưu học hỏi.
Giúp khách tham quan trải nghiệm các ứng dụng công nghệ mới như giới thiệu triển lãm đề tài.
Sản phẩm, mô hình, ý tưởng, giải pháp các kỹ thuật về sáng tạo khoa học công nghệ của thanh thiếu nhi.
Chương trình sinh viên sáng tạo, chương trình thanh niên công nhân sáng tạo.
Tuyên dương các gương sáng tạo trẻ, giao lưu và bảo trợ cho tài năng trẻ.
Tổng kết trao giải và kỷ niệm 20 năm giải thưởng sinh viên nghiên cứu khoa học Eureka.